Những nội dung vừa rồi cũng đã kết thúc mục Sức khỏe 365 của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã luôn quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại vào khung giờ này ngày mai.